Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa, tính đến ngày 26 tháng 2.
Kết quả tiêm phòng đợt 1 trên địa bàn tỉnh mới đạt 63,1%, trong đó có một số địa phương đạt tỷ lệ tiêm phòng thấp như Thường Xuân 3.
Thành phố Sầm Sơn 12,4%, Đông Sơn 14.
Tỉnh Thanh Hóa vừa yêu cầu các địa phương tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện và có giải pháp cụ thể để hoàn thành các chỉ tiêu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có trách nhiệm hướng dẫn quy trình, kỹ thuật tiêm, chỉ đạo.
Tri cục chăn nuôi và thú y lập biên bản đối với các địa phương có tiến độ tiêm phòng chậm để xảy ra dịch bệnh và lây lan trong cộng đồng.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 3 tháng 3.